Trên quốc lộ 1, đoạn qua xã An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng, làm một người tử vong.
Vụ tai nạn giữa một xe đông lạnh, một xe bồn, hai xe tải, một xe khách và một xe mô tô khiến cho bà Mai Thị Minh Thúy, sinh năm 1974, ở huyện Tuy An tử vong sau khi được đưa đến bệnh viện.
Sáu phương tiện trong vụ tai nạn chắn hết toàn bộ phần đường bên phải theo hướng Bắc Nam gây ách tắc giao thông.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.